Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã tham dự Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tại khu 9, xã Tứ Xã, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ. Cùng dự có lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch và lãnh đạo tỉnh Phú Thọ.
Phát biểu với bà con nhân dân khu 9, xã Tứ Xã, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vui mừng và xúc động khi được tham dự chung vui.
Ngày hội đại đoàn kết dân tộc tại đây.
Phó Thủ tướng vui mừng khi biết người dân trong khu luôn đoàn kết cùng nhau phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng nông thôn mới, xoa đói giảm nghèo một cách bền vững.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, bà con nhân dân khu 9 nói riêng và nhân dân các dân tộc trong tỉnh Phú Thọ nói chung.
Tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, vượt qua khó khăn chung tay xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển.
Đặc biệt giữ gìn và phát huy tốt giá trị hai di sản văn hóa đã được UNESCO công nhận là hát xoan Phú Thọ và tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã tặng hoa, quà cho khu dân cư số 9 và các hộ gia đình văn hóa tiêu biểu của khu.